Thưa quý vị, liên tiếp trong sáng ngày hôm nay, mùng 10 tháng 8, thủ đô Hà Nội đã xảy ra hai vụ cháy lớn.
Và cả hai vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người, thế nhưng rất nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Khoảng 7 giờ sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 5 thuộc công ty Hồng Hà.
Có địa chỉ tại số 109 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, công an phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân khẩn trương tới hiện trường tổ chức phương tiện dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng cho thuê để kinh doanh văn phòng và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Tiếp đó khoảng hơn 10 giờ ngày 10 tháng 8, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng máy tính số 1A đường Hồ Tùng Mậu.
Đoạn gần ngã ba rẽ vào phố Trần Bình, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, ngọn lửa bùng lên từ hàng ăn rồi lan sang cửa hàng sửa chữa máy tính.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động hai xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Do lửa đã cháy khá to nên lực lượng chức năng triển khai vừa dập lửa vừa phun nước sang khu vực bên cạnh để phòng cháy lan.
Sau khoảng hơn 20 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy đã được dập tắt.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên toàn bộ đồ đạc trong ngôi nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ cháy.